Theo dõi xuất huyết não. Ngộ độc thực phẩm do độc tố botulinum thường liên quan đến việc ăn uống các thực phẩm chế biến sẵn, được gói hoặc đóng hộp có nhiễm độc tố botulinum do chủng vi khuẩn Clostridium sinh ra trong quá trình bảo quản.
Để chủ động phòng ngừa sự cố, phụ huynh nên chọn thực phẩm có nguồn gốc rõ ràng, lưu ý thời hạn sử dụng, có tiêu chuẩn chất lượng và an toàn được chứng nhận.
Thận trọng với những thực phẩm đóng hộp, khi mở có mùi hoặc màu sắc hoặc vị thay đổi bất thường nên bỏ ngay, ưu tiên ăn thực phẩm mới chế biến, mới nấu chín.
Đuối nước gây suy hô hấp, phù phổi cấp, suy tuần hoàn, phù não do thiếu oxy não, rối loạn điện giải. Hậu quả nặng nề của đuối nước nếu phát hiện muộn có thể dẫn đến tổn thương não không hồi phục, rơi vào tình trạng sống thực vật vĩnh viễn, thậm chí tử vong.
Mùa hè đang đến gần cũng là thời điểm cảnh báo về những vụ đuối nước thương tâm xảy ra với trẻ nhỏ.

Nhưng khi người lớn đến đưa được hai em lên bờ thì cả hai đã tử vong.
Hiện nay đang bước vào mùa hè nắng nóng nên nguy cơ trẻ bị đuối nước do tắm sông, ao hồ rất cao.
Vì vậy, gia đình, nhà trường và xã hội cần có các giải pháp an toàn để đảm bảo tính mạng cho trẻ em trong dịp hè.
Các phụ huynh cần nhắc nhở con em mình không nên tắm sông ở khu vực nguy hiểm.
Nếu tắm phải mang theo áo phao bảo hộ và phải có người lớn biết bơi theo dõi giám sát.
Để giúp trẻ có kỳ nghỉ hè vui chơi lành mạnh, bổ ích và an toàn, các bậc cha mẹ nên cho trẻ tham gia học bơi để trẻ tự phòng tránh, tự bảo vệ chính mình.
Nam sinh 15 tuổi, ngụ xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, được đưa vào Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh với vết thương sâu bên bụng phải, lộ cả nội tạng tiêu hóa, mạch bẹn nhanh yếu, huyết áp hạ thấp.
Đáng chú ý, em bị bạn dùng dao bấm tấn công vì mâu thuẫn cá nhân.
Nam sinh được đưa vào một phòng khám tư băng sơ cứu rồi chuyển vào bệnh viện mà không có dụng cụ hỗ trợ hô hấp.
Ngay sau khi nhập viện, bệnh nhi lập tức được hồi sức tích cực, truyền dịch, siêu âm ổ bụng và đưa ngay vào phòng mổ.
Trong quá trình phẫu thuật, các bác sĩ đã nhanh chóng phối hợp vá lỗ thủng, cắt khâu ruột thủng và đưa ruột thoát vị an toàn vào ổ bụng.
May mắn, vết thương thấu bụng không gây thêm tổn thương nghiêm trọng nào phối hợp ở các tạng đặc như gan, lách, tụy thận khác.
Sau phẫu thuật, nam sinh ổn định sức khỏe, ăn uống được và chuẩn bị xuất viện.
Tình trạng bạo lực học đường đã và đang diễn ra trên khắp thế giới ở tất cả những cấp học, lớp học khác nhau, gây ra những hậu quả nghiêm trọng về mặt thể xác.
Chia sẻ về vấn nạn bạo lực học đường, tiến sĩ Đặng Vũ Cảnh Linh, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thanh niên, Học viện Thanh thiếu niên Việt Nam cho biết.

Bản thân mình hoặc cũng có những cái hành vi mà liên quan đến bạo lực. Bệnh viện Nhi đồng thành phố cho biết đã cấp cứu nhiều ca thiếu niên bị tấn công bằng hung khí sắc nhọn, gây tổn thương nghiêm trọng, ảnh hưởng đến tính mạng trong thời gian gần đây.
Độ tuổi vị thành niên vẫn đang trong giai đoạn dễ hành động thiếu suy nghĩ, do đó thầy cô và phụ huynh cũng cần quan tâm sâu sát vấn đề của các em để tránh xảy ra những sự việc đau lòng nói trên.
Những tai nạn thương tâm có thể xảy ra ở bất cứ đâu, trong đó có tai nạn giao thông.
Các bác sĩ bệnh viện Trưng Vương Tp Hcm vừa tích cực điều trị cứu nữ bệnh nhân 20 tuổi bị tai nạn giao thông chấn thương nặng.
Được biết, trên đường đi làm về, bệnh nhân va chạm với xe ô tô 7 chỗ và bị cán ngang người, sau đó được đưa vào bệnh viện quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh để cấp cứu.
Tại đây, bệnh nhân suy hô hấp nên được các bác sĩ đặt nội khí quản, thực hiện các xét nghiệm cận lâm sàng. Do tình trạng nặng, bệnh nhân tiếp tục được chuyển đến bệnh viện Trưng Vương.
Tại bệnh viện, bệnh nhân ngưng tim nên các bác sĩ đã thực hiện báo động đỏ. Sau đó, bệnh nhân được hồi sức tim, đặt ống dẫn lưu màng phổi phải, chụp CT scan toàn thân.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thiên Bình, trưởng khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Trưng Vương, kết quả kiểm tra cho thấy bệnh nhân chấn thương sọ não, dập phổi gây tràn khí màng phổi, đông đặc phổi, dập tim, tràn khí màng bụng, gãy xương sườn số 1.
Người bệnh được chuyển đến phòng mổ khẩn với sự có mặt của liên chuyên khoa, gây mê hồi sức, cấp cứu, ngoại lồng ngực, mạch máu, tổng quát, chẩn đoán hình ảnh.
Bệnh nhân được ekip hồi sức điều trị chống phù não, truyền thuốc vận mạch, thở máy không khí bảo vệ phổi.
Sau 5 ngày điều trị tích cực, người bệnh được ngưng thuốc vận mạch, có dấu hiệu hồi phục tri giác nhưng hai bên vẫn còn tràn khí màng phổi nhiều nên được tiếp tục điều trị.
Năm ngày sau, bệnh nhân hồi phục tri giác hoàn toàn, hô hấp được cải thiện, được rút máy thở. 3 ngày sau, rút toàn bộ ống dẫn lưu màng phổi.
Dự kiến vài ngày tới, bệnh nhân sẽ được xuất viện.
Thời gian gần đây, phòng tư vấn tiêm chủng vaccine Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã tiếp nhận rất nhiều trường hợp đến tiêm phòng dại do chó mèo và cả động vật hoang dã cắn.
Mới đây khi đang quét ngõ, cụ bà 68 tuổi bất ngờ bị con chó nhà hàng xóm nặng hơn 20 kg lao ra tấn công, khiến cụ phải khâu gần 70 mũi.
Theo người nhà bệnh nhân cho biết, khi đang quét ngõ thì bất ngờ con chó nhà hàng xóm nặng hơn 20 kg lao ra tấn công.
Chó quá hung dữ, liên tục cắn vào vùng mặt và tay, chân, đặc biệt là vùng mặt khiến bệnh nhân bị thương rất nặng.
Gia đình đã đưa bà đến cơ sở y tế gần nhà để sơ cứu, sau đó bệnh nhân đã được chuyển đến khoa ngoại chấn thương chỉnh hình và thần kinh, cột sống để phẫu thuật.
Bác sĩ Vũ Giang An, khoa chấn thương chỉnh hình và thần kinh cột sống là người tiếp nhận và phẫu thuật cho bệnh nhân cho biết.
Chúng tôi tiếp nhận bệnh nhân trong tình trạng bị chó cắn vào vùng mặt, các vết thương đều hở, chảy nhiều máu.
Vùng miệng thì rách toàn bộ môi dưới thông lên khoang miệng, trên vùng mắt có vết thương mi dưới mắt trái rách xuống cánh mũi, lộ xương.
Vì vết thương rất lớn nên chúng tôi phải khâu gần 70 mũi, những vết thương này có nguy cơ nhiễm trùng rất cao.
Vì vậy trong quá trình làm, bác sĩ phải hết sức cẩn thận, tỉ mỉ để cắt lọc, làm sạch để tránh nhiễm trùng.
Hiện sau phẫu thuật, bệnh nhân đã ổn định, được hướng dẫn tiêm phòng uốn ván, tiêm phòng dại và huyết thanh kháng dại.
Theo bác sĩ Trần Quang Đại, phòng tư vấn tiêm chủng vaccine Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Vì vết thương ở vùng mặt nên ngoài tiêm phòng uốn ván, bệnh nhân cần được tiêm phòng dại đầy đủ, kể cả vaccine và huyết thanh kháng dại.
Mùa hè nắng nóng là thời điểm những bệnh truyền nhiễm có thể bùng phát, đặc biệt là bệnh dại.
Vì thế người dân không nên chủ quan, những hộ gia đình có nuôi chó nên cho chó được tiêm phòng đầy đủ.
Nếu cho chó đi ra ngoài nên dọ mõm để phòng bệnh cho cộng đồng.
Cụ bà NTK 88 tuổi ở Thanh Chương, Nghệ An bị hoại tử đầu ngón chân phải.
Cùng với bệnh lý nền phức tạp, đã đi điều trị nhiều nơi nhưng không đỡ.
Vừa qua, bà may mắn được các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa thành phố Vinh phẫu thuật thành công, giúp giữ lại đôi bàn chân lành lặn.
Cụ bà NTK nhập viện trong tình trạng đau nhiều ở bàn chân và các đầu ngón chân phải, kèm theo dấu hiệu hoại tử ngón hai.
Qua khai thác bệnh sử được biết, cách đây 2 tháng bệnh nhân đi khám và điều trị một số nơi.
Tuy nhiên, vì tình trạng tổn thương mạch máu phức tạp và có bệnh lý nền nặng nề.
Nên bác sĩ tư vấn chỉ điều trị thuốc giảm đau và không thể tiến hành phẫu thuật được.
Đến ngày 1 tháng 4, bệnh nhân đau nhiều và kèm theo có dấu hiệu hoại tử ngón hai và có nguy cơ lan lên bàn chân bên phải.
Sau đó gia đình quyết định đưa bà nhập viện Bệnh viện Đa khoa tp Vinh để hy vọng bác sĩ có thể cứu được chân cho bà.
Và chấp nhận trong trường hợp xấu nhất sẽ cắt bỏ chân phải giúp bà thoát khỏi cơn đau.
Khoa ngoại tổng hợp 1 tiến hành hội chẩn bệnh lý tim với bác sĩ chuyên gia tim mạch của bệnh viện.
Người bệnh được chẩn đoán tắc hoàn toàn động mạch đùi và hệ thống mạch dưới gối chân phải.
Hở van động mạch chủ rất nặng, suy tim NYHA 3. Sau gần 3 giờ ca phẫu thuật đã thành công tốt đẹp. Sau mổ, mạch máu vùng gan chân bên phải đập rõ.
Chân có dấu hiệu hồng trở lại, da ấm hơn rõ rệt so với chân trái.
Sức khỏe bệnh nhân sau mổ cải thiện rõ rệt, hiện bệnh nhân K đã có thể đi lại, vận động được.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, tại khu dân cư xóm Chùa Vĩnh Nghiêm.
Thôn Quang Biểu, xã Vĩnh Hòa, Vĩnh Lộc, Thanh Hóa có nhiều người mắc bệnh ngoài da.
Với biểu hiện nổi các nốt đỏ, ngứa toàn thân tại vùng eo, bụng, lưng, xung quanh cặp quần, chân, tay bẹn.
Nhận được thông tin, CDC Thanh Hóa đã thành lập đoàn công tác phối hợp cùng Bệnh viện Gia Liễu Thanh Hóa.
Điều tra nguyên nhân và tổ chức khám điều trị cấp phát thuốc cho người dân.
Trước đó, theo báo cáo của Trung tâm Y tế huyện Vĩnh Lộc, Thanh Hóa.
Từ Tết Nguyên đán đến nay, tại khu dân cư xóm chùa Vĩnh Nghiêm, thôn Quang Biểu, xã Vĩnh Hòa.
Có 43 người mắc bệnh ngoài da với biểu hiện nổi các nốt đỏ ngứa toàn thân tại vùng eo, bụng, lưng.
Xung quanh cạp quần, chân, tay, bẹn.
CDC Thanh Hóa đã thành lập đoàn công tác phối hợp cùng Bệnh viện Gia Liễu Thanh Hóa.
Điều tra nguyên nhân và tổ chức khám điều trị cấp phát thuốc cho người dân.
Căn cứ và kết quả điều tra dịch tễ và khám bệnh, đây là chùm ca bệnh có cùng thời gian, địa điểm.
Tổn thương trên da tương đồng ở nhiều mức độ, chưa ghi nhận yếu tố bất thường về côn trùng.
Ký sinh trùng tại thực địa, chưa nghĩ đến nguyên nhân nhiễm độc do nguồn nước, môi trường khu vực bệnh nhân sinh sống.
Kết quả khám bệnh từ Bệnh viện Gia Liễu Thanh Hóa, các bệnh nhân tổn thương da do nhiễm ghẻ.
Sẩn ngứa và viêm da theo mùa, được chỉ định dùng các thuốc kháng histamin, corticoid và DEP.
CDC Thanh Hóa nhận định, nguyên nhân sơ bộ đây là chùm ca bệnh mắc bệnh ghẻ do ký sinh trùng gây ra.
Tại xóm chùa, thôn Quang Biểu, cần tiếp tục theo dõi diễn biến, xác định nguyên nhân.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại